Nhân dịp Campuchia vừa tổ chức thành công cuộc bầu cử Thượng viện khóa 5 ngày 25 tháng 2.
Với thắng lợi lớn của Đảng Nhân dân Campuchia CPP.
Ngày 3 tháng 4, Samdech Techo Hun Sen, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia.
Chủ tịch Hội đồng Cố vấn tối cao của Quốc vương Campuchia.
Được tín nhiệm bầu làm Chủ tịch Thượng viện Campuchia khóa.
Năm, ngày 3 tháng 4, thay mặt Quốc hội, Nhân dân Việt Nam và nhân danh cá nhân.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gửi thư chúc mừng tới Chủ tịch Thượng viện Campuchia.
Samdech Techo Hun Sen và toàn thể nhân dân Campuchia lời chúc mừng nồng nhiệt nhất.
Trong thư chúc mừng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ tin tưởng rằng.
Dưới sự dẫn dắt của Chủ tịch Thượng viện Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Thượng viện Campuchia sẽ giữ vai trò ngày càng quan trọng.
Đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng và phát triển Campuchia.
Với vai trò và vị thế ngày càng cao ở khu vực và trên thế giới.
Trên cương vị Chủ tịch Thượng viện, Samdech Techo Hun Sen sẽ tiếp tục góp phần duy trì.
Và phát huy truyền thống lịch sử đoàn kết, gắn bó, giúp đỡ lẫn nhau giữa hai nước nói chung.
Và giữa Quốc hội Việt Nam và Thượng viện Campuchia nói riêng.
Đưa quan hệ hợp tác nghị viện hai nước trở nên ngày càng toàn diện và hiệu quả.
Vai trò của cơ quan lập pháp hai nước trong việc thúc đẩy quan hệ song phương.
Ngày càng được củng cố và phát huy.